Thách thức đạt mục tiêu tiêm vaccine COVID-19 rộng rãi của Mỹ.
Thưa quý vị, Trung Quốc đang có kế hoạch áp dụng các biện pháp mới để khuyến khích người dân sinh con nhiều hơn.
Và giải quyết tình trạng dân số già như một phần của kế hoạch 5 năm 2021-2025 mới.
Dân số Trung Quốc ở độ tuổi từ 60 tuổi trở lên, 7% từ 65 tuổi trở lên.
Trong khi tỷ lệ tiêu chuẩn tương ứng của Liên Hợp Quốc đối với một quốc gia được coi là già hóa dân số là 10% và 7%.
Điều này có nghĩa Trung Quốc sẽ chuyển sang xã hội già hóa dân số chỉ trong 22 năm.
So với 115 năm của Pháp và 85 năm ở Thụy Sĩ, những quốc gia đầu tiên trên thế giới trở thành xã hội già hóa dân số.
Theo các chuyên gia, cách tốt nhất để đối phó với vấn đề dân số già là tăng tuổi nghỉ hưu.
Bên cạnh các biện pháp hỗ trợ về tài chính và chính sách nhằm khuyến khích các cặp vợ chồng sinh thêm con.
Khoảng 50 triệu người Mỹ dự kiến sẽ di chuyển khắp cả nước trong dịp lễ tạ ơn trong tuần này.
Bất chấp khuyến cáo về nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Ước tính 95% số người di chuyển sẽ đoàn tụ gia đình, sẽ di chuyển bằng xe hơi trong kỳ nghỉ dài 5 ngày.
Từ 25 tháng 11 đến ngày 29 tháng 11, giảm 5 triệu so với năm ngoái.
Dự báo du lịch bằng đường hàng không sẽ giảm một nửa, từ 4,58 triệu người xuống còn 2,4 triệu người vào lễ tạ ơn năm nay.
Mức giảm thường niên cao kỷ lục.
Tuy nhiên, thì nhóm chuyên trách chống COVID-19 của Nhà Trắng cảnh báo lượng người đi nghỉ dù giảm.
Vẫn có thể tạo ra một làn sóng lây nhiễm mới bùng phát vài tuần sau đó và đe dọa cả dịp lễ Giáng sinh. Thưa quý
Đợt vaccine phòng bệnh COVID-19 đầu tiên được tiêm cho người Mỹ có thể bắt đầu vào ngày 11 tháng 12 tới.
Công tác hậu cần đã sẵn sàng để có thể triển khai phân phối và tiêm chủng trong vòng 24 giờ.
Sau khi vaccine được cơ quan chức năng cấp phép.
Cần phải có 70% dân số được tiêm ngừa để đạt miễn dịch cộng đồng.
Với mục tiêu này thì Mỹ có thể hoàn thành tiêm chủng vào tháng 5 năm 2021.
Tuy nhiên thì khó khăn là Mỹ vừa phải phân phối hàng chục triệu liều vaccine.
Đồng thời phải chống lại những thông tin sai lệch về vaccine đang lan truyền trên mạng xã hội.
Trong một cuộc phỏng vấn, tiến sĩ Moncef Slaoui, cố vấn khoa học chính cho chương trình vaccine của Mỹ.
Cho biết trong vòng 24 giờ kể từ khi được cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm Mỹ phê duyệt.
Vaccine sẽ được đưa đến khu vực tiêm chủng của các bang.
Đây sẽ là một chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử nước Mỹ.
Mục tiêu của chúng tôi là sản xuất vaccine COVID-19 càng nhanh chóng càng tốt.
Và phân phối chúng càng hiệu quả càng tốt, dù cho bối cảnh chính trị của nước Mỹ có như thế nào.
Tất nhiên, chúng tôi hy vọng quá trình chuyển giao quyền lực sẽ diễn ra êm ả.
Các cố vấn bên ngoài của cơ quan quản lý dược phẩm và thực phẩm Mỹ FDA sẽ họp vào ngày 10 tháng 12.
Để thảo luận về việc có cho phép vaccine COVID-19 do hãng Pfizer và BioNTech.
Phát triển được sử dụng trong trường hợp khẩn cấp hay không.
Công ty Moderna dự kiến sẽ xin phê duyệt vào cuối tháng 12 cho vaccine COVID-19 mà hãng này phát triển.
Dù phát triển cấp tập với tốc độ nhanh chưa từng có.
Đại diện các công ty và nhà quản lý đều xác nhận các quy trình an toàn đều được đảm bảo.
Vaccine sẽ được phân bố theo tỷ lệ dân số của từng bang.
Tự các tiểu bang sẽ quyết định ai là những người cần được ưu tiên tiêm chủng.
Tuy nhiên, chúng tôi khuyến nghị rằng nhân viên y tế, nhân viên làm các công việc thiết yếu ở tuyến đầu.
Và người lớn tuổi, người có nguy cơ tử vong do virus cao nhất là những đối tượng cần được ưu tiên trước.
Cần phải có 70% dân số Mỹ được tiêm vaccine để đạt miễn dịch cộng đồng.
Với mục tiêu này, Mỹ có thể hoàn thành tiêm chủng vào tháng 5 năm 2020.
Cuộc thăm dò gần nhất cho thấy chỉ 58% người Mỹ muốn tiêm vaccine phòng COVID-19.
Con số quá thấp để đạt mục tiêu vaccine rộng rãi.
Nhiều người Mỹ vẫn nghi ngờ hiệu quả của vaccine COVID-19 khi họ cho rằng các loại vaccine được phát triển quá gấp gáp.
Các trường hợp nhiễm COVID-19 mới đang tiếp tục gia tăng ở nhiều tiểu bang của Mỹ.
Trong đó có bang California, hàng triệu người Mỹ đã phớt lờ các cảnh báo hạn chế của ngành y tế.
Trong lịch sử, vaccine đã dập tắt rất hiệu quả các bệnh đậu mùa, bại liệt hay sởi. Tôi tin rằng.
Vaccine COVID-19 sẽ là động lực để chúng tôi thực hành tốt hơn các biện pháp y tế công cộng.
Việc tiêm chủng rộng rãi được coi là điều cần thiết trước khi các biện pháp phòng dịch được.
Dỡ bỏ và cuộc sống trở lại bình thường. Tuy nhiên, sự hoài nghi về vaccine đang phổ biến ở Mỹ.
Vẫn đặt ra thách thức đáng kể. Các nhà chức trách y tế Mỹ sẽ phải hết sức nỗ lực để thuyết phục.
Công chúng rằng bất kỳ loại vaccine COVID-19 nào nếu được chấp thuận cũng đều an toàn.
Các nhà phát triển vaccine Sputnik 5 phòng chống COVID-19 của Nga vừa tuyên bố vaccine của họ có.
Giá thấp hơn nhiều so với giá công bố của hai công ty Mỹ là Pfizer và Moderna. Các nhà phát triển.
Vaccine Sputnik V bao gồm Quỹ đầu tư trực tiếp Nga và Viện Gamaleya cho biết giá công bố của Pfizer.
Là 19,5 đô la Mỹ và Moderna là 25 đến 37 đô la Mỹ một liều. Thực tế giá của chúng là 39 đô la Mỹ và từ 50 đến 74 đô la Mỹ một.
Người. Giá của Sputnik 5 sẽ thấp hơn nhiều. Các mẫu Sputnik 5 được chuyển tới Ấn Độ, Hungary.
Armenia, Belarus và một số quốc gia khác để tiến hành thử nghiệm.
Một chiếc máy bay hạng nhẹ hai người lái đã phải hạ cánh khẩn cấp trên một đường cao tốc ở Johor.
Malaysia do gặp sự cố kỹ thuật. Và thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Cơ quan hàng không dân dụng Malaysia cho biết máy bay đã gặp sự cố kỹ thuật khi đang trong.
Hành trình từ Melaka, Malaysia tới sân bay Seletar ở Singapore. Ngay lập tức xe cứu thương.
Bộ đội và cảnh sát Malaysia đã có mặt tại hiện trường để xử lý sự cố. Các phi công được thông.
Báo là ở trong tình trạng ổn định và máy bay đã được di chuyển đến vị trí không gây cản trở giao.
Thông trên đường cao tốc. Không có người thương vong trong vụ việc, chiếc máy bay bị hư hỏng nhẹ.
Cục điều tra tai nạn hàng không thuộc Bộ Giao thông Vận tải Malaysia sẽ tiến hành điều tra nguyên.
Nhân sự cố này. Các khu vực nhà nước và tư nhân ở Thái Lan đang đẩy mạnh nỗ lực để mang lại cho
Đất nước một diện mạo mới sạch đẹp hơn với các hoạt động kinh tế được thúc đẩy bởi năng lượng.
Sạch. Nhà chức trách Thái Lan đặt mục tiêu đến năm 2036, các nguồn năng lượng tái tạo chiếm
Tổng tiêu thụ năng lượng ở nước này, một nỗ lực nhằm tăng cường nhiên liệu tái tạo trong danh mục.
Năng lượng của Thái Lan là chương trình Năng lượng cho mọi người mà nhà chức trách tin rằng sẽ làm.
Một mô hình mới cho kinh doanh bền vững. Chính phủ Thái Lan cũng đang thúc đẩy xe điện trở thành.
Thế hệ phương tiện giao thông tiếp theo bằng cách đưa ra những ưu đãi về thuế cho các nhà sản xuất.
Chính phủ Anh vừa tuyên bố mục tiêu tiến đến năm 2030 sẽ cấm toàn bộ xe chạy xăng và dầu.
Diesel sớm hơn hẳn 10 năm so với kế hoạch ban đầu được công bố vào năm 2017.
Theo đó, chính phủ Anh đặt mục tiêu sẽ chỉ cho phép bán xe chạy điện và xe hybrid vào năm hai nghìn.
ba mươi và đến năm 2035 sẽ chỉ cho phép bán ô tô mới là xe chạy hoàn toàn bằng điện.
Châu Âu cũng đang đẩy mạnh quá trình chuyển đổi này khi liên tiếp đưa ra các biện pháp mạnh tay.
Để tiến tới cấm xe chạy xăng, dầu vào năm 2025. Na Uy cũng mới ban hành lệnh cấm tương tự vào năm 2025.
Trong khi đó, tỉnh Quebec của Canada cũng sẽ sớm cấm bán xe chạy xăng dầu vào năm hai nghìn.
Đối với nhiều người thì xác côn trùng được coi là rác và hầu như không đáng để bận tâm. Thế nhưng.
Tại Hà Lan, có một nghệ sĩ đã sử dụng những nguyên vật liệu đặc biệt này để tạo nên những tác phẩm.
Nghệ thuật vô cùng độc đáo. Thoạt nhìn qua, có lẽ không mấy người có thể hình dung được rằng những.
Tác phẩm với sự hài hòa về màu sắc và kết cấu này lại được làm từ xác côn trùng. Hơn 20 năm qua.
Một nghệ sĩ người Hà Lan đã miệt mài thu thập các mẫu côn trùng chết, tách rời từng bộ phận như vỏ.
Chân, râu hay cánh rồi dán lại với nhau để tạo nên hàng trăm tác phẩm nghệ thuật độc đáo. Rất nhiều.
Người đã cảm thấy kinh ngạc khi chiêm ngưỡng những tác phẩm có 102 và đầy tính sáng tạo của.
Nghệ sĩ sống ở thủ đô Amsterdam này. Tôi cảm thấy bị thu hút bởi những chi tiết nhỏ bé.
Cấu trúc tinh tế trong từng bộ phận của các loài côn trùng. Nó là vẻ đẹp mà thiên nhiên sinh ra và.
Mang đến cho chúng ta.
Khi còn là một thiếu niên, anh Cedric Lacuise bị cuốn hút bởi những đề tài liên quan đến sinh.
Học và côn trùng. Vào sinh nhật của cô em gái khoảng 20 năm trước, anh đã tạo ra một sản phẩm.
Đầu tiên làm quà cho cô. Từ đó tới nay, bộ sưu tập của anh đã lên tới con số hàng trăm tác phẩm.
Và mỗi tác phẩm đều là độc nhất. Tôi sử dụng tất cả những gì mình thu thập được. Điều quan
Trọng là bạn phải tìm ra được sự hài hòa về màu sắc, kết cấu và sau đó chờ đợi.
Xem kết quả cuối cùng sẽ như thế nào. Qua các tác phẩm độc đáo của mình.
Người nghệ sĩ trẻ này muốn truyền đi thông điệp thiên nhiên rất phong phú. Đó là hãy sử dụng mọi.
Thứ quanh mình để làm đẹp thêm cho cuộc sống. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.